Theo thông tin từ Bộ Y tế, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 8.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 219.802 ca.
Bộ Y tế cho biết là có 8 trong số 62 tỉnh qua 14 ngày chưa ghi nhận ca mắc mới.
Và đến nay Việt Nam có 435.265 ca mắc COVID-19.
Trong số các trường hợp đang điều trị thì có 6.309 ca nặng.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội vào sáng ngày hôm nay 30 tháng 8.
Thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 23 ca dương tính.
Trong đó 5 ca tại cộng đồng và 18 ca đã được cách ly.
Từ hôm nay thì shipper được hoạt động ở các quận vùng đỏ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn một tháng thi công thì bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Tại ngõ 587 đường Tam Trinh, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Dự kiến sẽ đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 9.
bệnh viện có quy mô năm trăm linh dường bệnh

Dành để thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế.
Gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng để phục vụ bệnh nhân covid mười chín.
Tất cả các phòng bệnh đều lắp hệ thống camera để kịp thời theo dõi diễn biến của bệnh nhân.
Bệnh viện sẽ tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 có chỉ định nhập viện với 4 điều kiện.
Chẩn đoán xác định COVID-19 ở Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Có chỉ định nhập viện điều trị, có liên hệ trước qua số điện thoại.

Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố 3 vụ án hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm gây nguy hiểm cho người khác.
Theo đó, Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố hai vụ án hình sự.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại chi nhánh Viettel Post Lương Tài.
Ngày 6 tháng 8, nhân viên của chi nhánh là thanh niên 27 tuổi ở thị trấn Thứa.
Đến kho hàng của Viettel Post khu vực 1 ở quận Bắc Tử Liêm.
Thành phố Hà Nội để lấy hàng.
Sau đó người này không thực hiện các biện pháp cách ly theo quy định.
Mà vẫn tiếp tục giao hàng ở Bắc Ninh.
Ngày 14 tháng 8, thanh niên này kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và khiến cho 8 nhân viên của Viettel Post thị trấn Thứa đều dương tính với COVID-19.
Tiếp đó, sau khi có thông báo khẩn về việc yêu cầu các trường hợp.
Từng đến những địa điểm có ca dương tính covid mười chín phải khai báo y tế.
Tuy nhiên, hai ông bà ở xóm 3.
Xã Mão Điền, huyện Thuận Thành đã không khai báo đúng lịch trình di chuyển.
Có kết quả dương tính covid mười chín ngày 21 và 22 tháng 8.
Và làm lây lan dịch bệnh cho hai người con.
Tại huyện Gia Bình ngày 25 tháng 8, một người đàn ông 38 tuổi.
Ở thôn Tân Hương, xã Thái Bảo, huyện Gia Bình, làm nghề lái xe dịch vụ.
Có kết quả xét nghiệm dương tính covid mười chín.
Đã có 6 trường hợp F1 liên quan đến người đàn ông này.
Trước việc tiếp tục gia tăng các ca mắc covid mười chín.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu.
Chính quyền các địa phương, đơn vị tiếp tục triển khai.
Quyết liệt công tác điều tra truy vết, phát hiện sớm.
Các trường hợp liên quan đến các ca mắc covid 19.
Để kịp thời khoanh vùng cách ly, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Đồng thời rà soát, đảm bảo đầy đủ vật tư y tế.
Các trang thiết bị sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch.
Và giả soát, kích hoạt các khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Để chủ động đáp ứng tình huống dịch covid mười chín.
Ngày 26 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã phê duyệt phương án thành lập cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh covid mười chín với quy mô 1 giường bệnh.
Tại khu nhà tái định cư tầng C13 DD1.
Phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cơ sở thu dung điều trị này sẽ tiếp nhận điều trị.
Cho người bệnh covid 19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Để theo dõi, chăm sóc và điều trị, giảm tải cho các bệnh viện.
Tập trung nguồn lực và đảm bảo hiệu quả công tác quản lý.
Điều trị các ca bệnh covid mười chín mức độ lâm sàng vừa trở lên.
Các trường hợp có bệnh lý nền và các trường hợp khác.
Không ảnh hưởng đến hệ thống khám chữa bệnh đã được hình thành.
Để đảm bảo duy trì hoạt động khám chữa bệnh thường xuyên.
Mà vẫn ứng phó kịp thời với dịch covid mười chín.
Đồng thời thực hiện chuyển tuyến và xử lý người bệnh theo đúng.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội cũng vừa kích hoạt khu cách ly tập trung.
Phòng chống dịch covid mười chín tại tòa nhà A1.
Khu nhà trung cư tái định cư phường Kim Giang.
Khu cách ly gồm 15 tầng, công suất tiếp nhận là 500 người.
Ngày 29 tháng 8, tỉnh Bình Dương ghi nhận số ca mắc covid mười chín.
Cao kỷ lục với 5.414 ca, tăng 33,7% so với ngày 28 tháng 8.
Như vậy đến nay toàn tỉnh đã ghi nhận 104 ca mắc covid mười chín.
Trước tình hình trên thì Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương.
Vừa ban hành kết luận cuộc họp về phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Tỉnh, trong đó có nội dung tiếp tục thực hiện kéo dài giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ tại các vùng đỏ.
Tiếp tục khóa chặt đông cứng 15 phường tại thành phố Thuận An.
Thành phố Dị An và thị xã Tân Uyên.
Theo kế hoạch trước đó, các vùng đỏ tại ba đô thị lớn gồm.
Thành phố Thủ Dầu Một, thành phố Thuận An, thành phố Dị An.
Và hai thị xã Tân Uyên, Bến Cát thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 đến hết ngày 31 tháng 8 và phấn đấu kiểm soát được dịch, đưa Bình Dương trở về trạng thái bình thường mới.
Từ ngày 1 tháng 9. Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh tại khu vực này.
Vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc covid 19 đến nay.
Vượt 104.000 trường hợp.
Kế hoạch đề ra là kiểm soát chưa đạt nên Bình Dương.
Tiếp tục giãn cách xã hội thêm 15 ngày đến hết ngày 15 tháng 9.
Tại những địa phương còn vùng đỏ thực hiện khóa chặt.
Đông cứng 11 phường, vùng đỏ đậm đặc với hơn 700.000 người dân.
Trong thời gian này, Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương.
Chỉ đạo các địa phương đang thuộc vùng đỏ.
Phải triển khai nhanh công tác xét nghiệm, bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Với yêu cầu khi có kết quả test nhanh, nếu phát hiện trường hợp dương tính.
Với sars cov hai thì đưa ngay đến khu điều trị mà không chờ kết quả pcr.
Các địa phương cũng cần chuẩn bị tốt về công tác hậu cần.
Mua sắm thuốc điều trị, tiếp tục phát huy kết quả điều trị.
Về nâng tầng, phân tầng điều trị tại các bệnh viện.
Tập trung phân loại nhanh F sau khi ghi nhận để nhanh chóng tư vấn.
Điều trị kịp thời ngay tại địa phương, tránh những trường hợp chuyển nặng.
Chuyển viện lên tuyến trên.
Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét người đàn ông tự xưng.
Là ban chỉ đạo quận 7 có hành vi phản cảm, cự cãi và lớn tiếng.
Tại một siêu thị trên địa bàn.
Trong clip dài gần 2 phút được đăng tải trên mạng xã hội.
Người đàn ông này liên tục chỉ tay lớn tiếng với nhân viên trong siêu thị.
Và dơ thẻ thị.
Uy tự xưng là ban chỉ đạo quận 7 khi bảo vệ siêu thị yêu cầu.
Người này ra ngoài và không nên lớn tiếng thì tiếp tục chửi bới, thách thức.
Dọa gọi công an quận 7 xuống xử lý.
Tối 29 tháng 8, ông Võ Khắc Thái, bí thư quận 7 tp hcm xác nhận.
Người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo quận 7 quậy ở siêu thị.
Bị người dân đưa lên mạng xã hội không nằm trong ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch quận 7.
Hiện công an quận 7 cũng đã vào cuộc trích xuất camera an ninh.
Tại nơi xảy ra sự việc để truy xét người đàn ông trên.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng.
Ủy ban Nhân dân xã Đạ Chai và xã Lát, huyện Lạc Dương.
Vừa giải tỏa nhiều công trình do các đối tượng lợi dụng mùa dịch.
Để lấn chiếm đất rừng trên địa bàn.
Tại xã Đạ Chai, với sự giữ gìn trật tự của lực lượng công an.
Địa phương đã tiến hành giải tỏa công trình lấn chiếm.
Tại tiểu khu 123 thôn Tu Po, gồm một container được cải tạo thành nhà ở.
Đồng thời đoàn cũng đã tháo dỡ rào bao kẽm gai.
Có chiều dài khoảng 161 mét.
Toàn bộ thiết bị tạm giữ và đưa về huyện Lạc Dương để xử lý.
Tại xã Lát, Ủy ban nhân dân xã cũng đã giải tỏa hai chòi tôn tự phát.
Lấn chiếm đất lâm nghiệp tại tiểu khu 227B và 225.
Với diện tích khoảng trên 20 mét vuông.
Hai chòi này đều không xác định được chủ sở hữu.
Lực lượng chức năng đã tháo dỡ toàn bộ hai chòi tôn.
Tại hai vị trí trên và đưa về tạm giữ tại Ủy ban nhân dân xã Lát.
Quá trình lực lượng chức năng giải tỏa, các chủ sở hữu đều vắng mặt.
Việc giải tỏa được thực hiện chặt chẽ đúng theo quy định và đảm bảo an toàn.